Thực hiện tái cơ cấu ngành nông nghiệp nhằm nâng cao giá trị gia tăng trên đơn vị diện tích.
Tạo việc làm và thu nhập cho bà con nông dân trên địa bàn.
Ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh Quảng Trị đã triển khai mô hình liên kết.
Nhà trồng dứa nguyên liệu theo hướng nông sản sạch trên địa bàn toàn tỉnh.
Trên vùng đất gò đồi khoảng 20 hectare thuộc xã Cam Thủy, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Trước đây bà con nông dân chỉ biết trồng rừng, ngoài ra họ không trồng được một loại cây nào khác.
Để giúp cho các hộ nông dân trồng dứa nguyên liệu có hiệu quả.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Trị đã phối hợp với Học viện Nông nghiệp Việt Nam.
Và công ty cổ phần thực phẩm xuất khẩu Đồng Giao tỉnh Ninh Bình.
Cung ứng giống, phân bón, hướng dẫn và chuyển giao khoa học kỹ thuật cho người dân.
Bên cạnh đó, công ty Đồng Giao cũng cam kết bao tiêu sản phẩm cho bà con nông dân và khấu trừ sau khi thu hoạch. Đối với cây dứa thì bà con cảm thấy là có thể là rất là dễ trồng vì cây cũng quen thuộc rồi.
Nhưng mà còn với cái đầu tư như thế này thì chắc có lẽ tin chắc cũng sẽ thắng lợi. Các hộ gia đình rất phấn khởi để là vào nhận mỗi người là từ 0,5 hecta. Năm 2017 này, tỉnh Quảng Trị sẽ triển khai trồng thử nghiệm trên vùng đất đỏ Ba Gian.
Đất cát nội đồng và đất cát ven biển hơn 20 hectare trồng dứa quyên.
Sau đó trồng đại trà trong toàn tỉnh hơn 140 hecta dứa. Ngành nông nghiệp phát triển nông thôn chúng tôi có một cái định hướng và chiến lược, đó là phải nghiên cứu để sản xuất những cái mặt hàng nông nghiệp theo hướng hàng hóa, theo hướng cái gì thị trường cần. Và chính như vậy thì đã thu hút, kêu gọi các doanh nghiệp vào đầu tư trên lĩnh vực nông nghiệp, xây dựng các mô hình theo hướng nông sản sạch, nông sản hữu cơ để và tập trung phát triển và đưa lại cái giá trị gia tăng cao cũng như là bao tiêu sản phẩm.
Với tiềm năng về đất đai, khí hậu thuận lợi.
Cùng với sự liên kết bốn nhà trong sản xuất và tiêu thụ dứa.
Đây chính là hướng mở đối với tỉnh Quảng Trị trong việc tái cơ cấu nông nghiệp.
Một vấn đề hết sức quan trọng đó là giúp cho người dân.
Yên tâm hơn cho đầu ra sản phẩm của mình.
Không phải chịu cảnh được giá mất mùa và được mùa mất giá.